And love for the motherland, female artist Van Dương Thành has been considered as a cultural messenger of Vietnam, who diligently brings the beauty of Vietnam to international friends through her paintings. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ và trò chuyện với họa sĩ Văn Dương Thành, một nữ họa sĩ của Việt Nam, người đã để lại những dấu ấn đậm nét trong lòng bạn bè quốc tế. In the
Vietnam Stories section today, we would like to introduce you to artist Phan Duong Thanh, a female Vietnamese artist who has left a strong impression on international friends. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. The Far From Home section will follow the Vietnam Stories section.
Who is living and working far from their motherland. Như thường lệ, kết thúc chương trình sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi về cho người thân và gia đình. As usual, the postcard and mail section with messages.
Sent from overseas Vietnamese to their families in Vietnam will conclude our show for today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, here are some of the important
Nhân dịp Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội khóa 14 bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiều hãng truyền thông quốc tế đã phản ánh đậm nét sự kiện này.
Các hãng tin nổi tiếng thế giới như Tân Hoa Xã, hãng tin Prensa Latina, hãng tin TASS Nga, AFP Pháp, Reuters Anh, Washington Post Mỹ, Kyodo Nhật.
Và New Straits Times Singapore cũng đã phản ánh đậm nét sự kiện Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Bên cạnh việc thông tin về điện chúc mừng của lãnh đạo cấp cao các nước, các trang tin đều khẳng định kết quả bỏ phiếu của Quốc hội Việt Nam.
Chứng tỏ uy tín cao của đồng chí Nguyễn Phú Trọng trong những năm công tác trên các cương vị cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời là sự ghi nhận công lao của đồng chí trong việc giải quyết các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và củng cố vị thế đối ngoại của Việt Nam.
Chiều 25 tháng 10 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba.
Cùng dự lễ khai mạc có các bộ trưởng, trưởng đoàn đến từ các nước ASEAN và khoảng 150 đại biểu.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Chúng ta không thể trở thành cộng đồng ASEAN đoàn kết, tự cường, sáng tạo, phát triển bền vững nếu thiếu sự tham gia quan trọng của phụ nữ và trẻ em gái.
Để làm được điều này, mỗi người phụ nữ, mỗi trẻ em gái đều phải có quyền bình đẳng trong gia đình và xã hội.
Được học hành, được phát triển, được bảo vệ và được thực hiện những quyền năng chính đáng của mình.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội của Việt Nam đã nhận chuyển giao và thực hiện nhiệm vụ Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN trong thời gian 3 năm tới.
Góp phần thúc đẩy quyền của phụ nữ và trẻ em gái với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau trong cộng đồng ASEAN.
Cũng trong tuần qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Đại sứ Vương quốc Anh, Đại sứ Cộng hòa Italia và tiếp đón trưởng đại diện các tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Thống đốc tỉnh Saitama, Nhật Bản, Bộ trưởng Môi trường Kinh doanh Rumani và luật sư Pháp William Podong sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại các buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh sự hợp tác của các bên đối với Việt Nam và mong muốn các quốc gia, các tổ chức sẽ tiếp tục ủng hộ và hợp tác tích cực với Việt Nam trong thời gian tới.
Nhân dịp tham dự Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba, Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 10 năm 2018.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah đã có dịp hội kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và tham gia một số hoạt động ý nghĩa khác.
Tại buổi tiếp Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Malaysia.
Một trong những đối tác hàng đầu ở khu vực. Việt Nam mong muốn thiết lập quan hệ chặt chẽ với chính phủ mới cũng như đảng cầm quyền và quốc hội mới của Malaysia.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, đồng thời tiếp tục thúc đẩy tăng trưởng thương mại, đưa kim ngạch thương mại song phương đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ một năm hoặc cao hơn vào năm 2020.
Về hợp tác biển, Thủ tướng nhấn mạnh là hai nước ven Biển Đông và có vùng trồng lấn, hai bên cần tiếp tục hợp tác chặt chẽ, góp phần giữ gìn hòa bình, ổn định, an ninh và an toàn hàng hải trong khu vực.
Chiều ngày 25 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các trưởng đoàn tham dự Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN AMMW lần thứ 3 tại Việt Nam.
Nồng nhiệt chào mừng các đoàn đại biểu tới Việt Nam tham dự AMMW.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng thành công của hội nghị sẽ đóng góp tích cực vào việc xây dựng các chính sách của các nước trong ASEAN liên quan đến thúc đẩy và đảm bảo an sinh xã hội đối với phụ nữ và trẻ em gái.
Hướng tới thực hiện tầm nhìn ASEAN 2025 về một cộng đồng tự cường, năng động và các mục tiêu phát triển bền vững đến năm 2030.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn chú trọng đến vấn đề bình đẳng giới và phát triển phụ nữ.
Việt Nam luôn sẵn sàng hợp tác với các nước ASEAN trong vấn đề này để cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm và phát triển.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây, tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là những chia sẻ của họa sĩ Văn Dương Thành.
Người vẫn được bạn bè quốc tế gọi bằng một cái tên trìu mến, người kết nối văn hóa Đông Tây.
The Vietnam Stories section will now bring you the story of artist Phan Duong Thang, who is known by
tiểu mục chuyện việt nam sẽ là những chia sẻ của họa sĩ văn dương thành
Between the East and West culture.
Họa sĩ Văn Dương Thành là nữ họa sĩ nổi tiếng của Việt Nam và châu Á.
Hiện bà đang sống và làm việc tại Stockholm, Thụy Điển và Việt Nam.
Tác phẩm của họa sĩ Văn Dương Thành đã được giải thưởng và triển lãm tại Viện Bảo tàng Mỹ thuật Quốc gia lần đầu tiên khi bà mới 20 tuổi.
Kể từ đó đến nay, với 1.800 bức tranh, bà đã có 80 cuộc triển lãm nghệ thuật cá nhân.
Không chỉ ở Việt Nam, Thụy Điển mà còn ở các quốc gia khác như Thái Lan, Singapore, Hồng Kông, Trung Quốc, Tây Ban Nha, Rumani, Ba Lan.
Họa sĩ Văn Dương Thành đã được trao tặng nhiều giải thưởng như chương trình nghệ thuật kiệt xuất quốc tế của CFMI.
Hoa Kỳ, Pháp vào các năm 1995 và 1997.
Vinh danh đất Việt năm 2007 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám và top 50 quyền năng phái đẹp Việt năm 2011.
Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn họa sĩ Văn Dương Thành đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà là một họa sĩ được mọi người nhắc đến với rất là nhiều các cái tên khác nhau, như là người kết nối văn hóa Đông Tây này.
Người miệt mài mang vẻ đẹp Việt Nam chia sẻ đến thế giới hay là đại sứ văn hóa chẳng hạn.
Thì bà có thể chia sẻ một đôi nét về cái hành trình để đến được với những cái tên gọi này để khán giả truyền hình nhân dân được biết được không?
Vâng, rất cảm ơn, tôi rất vui và vinh dự.
Hôm nay được họp mặt với các bạn.
Đối với những người cầm bút thì không chỉ riêng tôi, bất cứ một người nào sáng tác, viết văn, viết nhạc hoặc họa.
Thì vô hình chung là mình đã đem cái hình ảnh của quê hương mình đến với người xem.
Và khi mình có các cuộc triển lãm ở các viện bảo tàng ở các nước thì hàng nghìn người của các nước đó họ sẽ đến thăm.
Thì họ sẽ tiếp cận với cái hình ảnh Việt Nam qua nét bút, qua hội họa thì lại càng là sâu sắc nữa.
Thì thật ra những cái tên gọi là do các đại sứ hoặc là báo chí hoặc là bạn bè nhà sưu tầm gọi như vậy thôi.
Nhưng mà khi mà mình cầm bút vẽ thì không hề nghĩ đến những cái điều đó.
Đương nhiên là cái lần đầu tiên mà mình có cái triển lãm riêng tại Thụy Điển thì cách đây đã 25 năm.
Thì đó một cái lần rất là đáng ghi nhớ vì gọi là đem chuông đi đánh nước người mà.
Và chưa bao giờ có một triển lãm Việt Nam.
Ở tại Bắc Âu, cho nên là người ta cũng đón chờ và bản thân mình cũng rất là hồi hộp.
Nhưng cái điều quan trọng nhất là nhiều ngày đêm sáng tác hết mình về cái đẹp của con người Việt Nam.
Của quê hương phong cảnh Việt Nam.
Từ cái mái tranh, từ cái gốc đa sân đình hoặc là cái giếng nước.
Hoặc là cảnh những người nông dân đang làm việc ở trên cánh đồng ấy, thì rất là đẹp.
Thì đó là những cái bước đầu tiên mà gây một tiếng vang trên báo chí và TV.
Của cái nước đó. Vâng, lần đầu tiên thì bà đưa cái hình ảnh về đất nước con người Việt Nam.
Đến với bạn bè quốc tế như thế nào?
Bà có thể chia sẻ một vài câu chuyện thú vị nào đó được không?
Vâng, trước đó nữa thì những cái triển lãm của mình tại Việt Nam, tại Hà Nội.
Thì đã có rất là nhiều các bạn nước ngoài đến xem và có sự quan tâm rất nhiều của các sứ quán.
Thế thì khi mà cũng những bức tranh, cũng hình ảnh quê hương đó được diễn tả qua cái nét bút.
Là chủ nghĩa.
Ấn tượng thì là đưa ra để mà trưng bày ở các gallery và viện bảo tàng của các nước.
Thì mình cũng nhận thấy rằng không có cái gì là sự khác biệt.
Người ta đón nhận, người ta chia sẻ rất là nhiều và rất là được nhiều người đến thăm.
Cũng từ đó thì là mình được cái học bổng để học tiếng Thụy Điển.
Thì khi ở Việt Nam, vì ở đây có các em sinh viên.
Thì khi mà đi học ấy thì gia đình rất là nghèo.
Và phải vượt qua rất nhiều khó khăn thì mới xong được 12 năm.
Mình học ở đây là 12 năm.
Trước kia thì học dài như vậy.
Thế nhưng mà khi mà trong thời gian học thì chỉ học các bậc thầy thế giới qua những bức ảnh nhỏ.
Thì có cái mơ ước, ước gì có một ngày mà mình được nhìn thấy cái bức tranh.
Nhưng mà nghĩ là mơ ước không bao giờ có thật, không bao giờ sẽ thực hiện được.
Không ngờ rằng mười mấy năm sau thì khi mà bước vào trường đại học ở bên kia.
Và có cái triển lãm đầu tiên đấy thì đã thực hiện được cái ước mơ mà cả cha mẹ mình cũng mơ ước.
Không bao giờ nghĩ sẽ có thật đối với con gái mình.
Tức là được đứng trước mặt cái bức tranh hoa hướng dương của thiên tài Van Gogh.
Và đứng trước cái tranh chân dung của Rembrandt.
Thì nước mắt trào ra vì hạnh phúc quá.
Và rất là cảm động, không nói nên lời.
Và cũng viết thư về cho bạn bè ở đây là được như vậy.
Khi mà được học bổng thì mình đã nghĩ thôi bây giờ không học gì nữa.
Tại vì học xong 12 năm rồi lại học 4 năm ngoại ngữ rồi thì tiếng Anh rồi.
Thì thôi không học nữa, thì sang Thụy Điển thì bắt buộc học tiếng Thụy Điển lại 4 năm nữa.
Thì nói để các bạn sinh viên biết rằng là con đường đến với tri thức.
Mình phải rất là kiên trì và rất là say mê và không bao giờ thấy mệt mỏi.
Vâng, được biết bà là một người họa sĩ mà có nhiều năm sinh sống tại Thụy Điển.
Và là nữ họa sĩ châu Á đầu tiên trực tiếp giảng dạy tại mỹ thuật bằng tiếng Thụy Điển, đúng không ạ?
Vậy thì cảm xúc lúc đó của bà như thế nào?
Đấy cũng là một sự tình cờ thôi.
Khi mà đang học tiếng Thụy Điển ấy, thì là nhà trường họ biết là mình là họa sĩ chuyên nghiệp.
Khi họ xem một cuộc triển lãm thì họ mời giảng dạy luôn, là buổi sáng đi học, buổi chiều đi dạy.
Vâng, thế thì trong cái thời gian mà mình dạy học như vậy.
Thì mình cũng học hỏi được của.
Học sinh rất là nhiều về văn hóa và về phong tục tập quán cũng như là đặc biệt là nghệ thuật của họ.
Thì cái sự giao thoa rất rất là với nhau, rất là gắn kết và rất là nhiều.
Đến nỗi mà sau 4 năm thì họ thành lập một cái hội mỹ thuật mang tên của là tên Văn Dương Thành luôn.
Vâng, và các họa sĩ cũng đóng góp hội viên và cũng vẫn hoạt động, mở các cuộc triển lãm kể cả tại Hà Nội.
Trong cái khoảng thời gian mà bà ở Thụy Điển giảng dạy mỹ thuật bằng tiếng Thụy Điển.
Thì bà có gặp khó khăn gì không?
Khó khăn là mình thấy vốn từ của mình rất là nghèo.
Bởi vì vốn từ hội họa thì có thể hơn họ.
Vốn từ hội họa rất là gần với tiếng Anh và tiếng Pháp.
Và nếu mà những người không chuyên môn thì những cái từ hội họa có thể họ không biết bằng mình.
Nhưng mà sang lĩnh vực khác, ví dụ như là kỹ thuật hoặc là politics, chính trị hoặc là kinh tế thì mình không đủ vốn từ.
Cho nên thỉnh thoảng rất là lúng túng.
Nhưng may mắn là hội họa nó không cần phiên dịch nhiều.
Cho nên là người ta vẫn hiểu được hết.
Và người ta học được một cái kết quả rất là mỹ mãn.
Vậy thì còn những cái kỷ niệm đẹp đối với sinh viên.
Vâng, nhiều lắm.
Nhiều lắm và rất là vui.
Sinh viên thì từ lứa tuổi các em trẻ 18 cho đến các bác là 60.
Rất rất là chan hòa trong những lớp học về nghệ thuật.
Thì có những cái điểm thú vị lắm.
Ví dụ như khi tôi tổ chức.
Một cái khóa học vẽ nhà trường xếp đặt hết rồi.
Thì đến cuối khóa vẽ.
Mặc dù là chương trình của tôi là dạy về nghệ thuật châu Âu.
Nhưng mà tôi xin phép là sẽ có một buổi về hội họa Việt Nam.
Hội họa truyền thống cũng như hiện đại Việt Nam.
Và cuối buổi đấy thì là có một buổi liên hoan làm nem.
Làm nem và phở Việt Nam.
Thì người ta đến dự đông lắm.
Và người ta rất là hâm mộ.
Và người ta rất là thích.
Đấy là hai món mà rất nhiều người nước ngoài.
Rất là hâm mộ.
Hôm nay đến với truyền hình nhân dân.
Thì tôi cũng thấy bà cũng đã chuẩn bị một số.
Các cái dụng cụ.
Liệu bà có thể trình diễn?
Một chút để cho khán giả truyền hình nhân dân.
Và các bạn sinh viên ở đây được biết không? Vâng.
Tôi rất vui lòng.
Bởi vì đã từng là sinh viên 12 năm.
Cho nên là rất là vui sẽ vẽ tặng các em sinh viên.
Và tôi hy vọng rằng bức tranh này.
Khi thành công.
Thì chúng tôi sẽ đấu giá.
Để gây quỹ cho trường trẻ em.
Mồ côi, khuyết tật.
Tại tỉnh Phú Yên.
Tên là trường Niềm Vui.
Dạ vâng.
Xin mời họa sĩ.
Vâng, chỉ cần một ít phút thôi.
Thì họa sĩ đã hoàn thành một tác phẩm của mình.
Bà có thể chia sẻ tác phẩm.
Cho khán giả truyền hình nhân dân được biết được không?
Bức tranh này.
Trong một dịp tôi về thăm.
Cái vùng biển quê nghèo.
Và có rất là nhiều em bé.
Mồ côi hoặc tàn tật.
Thì đến thăm và dạy học cho các em.
Tôi rất là nhớ.
Cái ấn tượng của biển xanh.
Mây trắng và cái thiên nhiên rất là đẹp.
Thì tôi về nhà.
Luôn luôn nghĩ tới cái hình ảnh đó.
Và hôm nay tôi muốn diễn đạt nó lên trên cái.
Mặt vải ấy.
Để sau này sẽ.
Tiếp tục hoàn thành.
Cái bức tranh và để tặng cho các em ở đó.
Theo tôi được biết thì.
Đến nay thì bà đã có hơn 1.800 tác phẩm.
tám mươi cuộc triển lãm
Nghệ thuật cá nhân.
Ở 12 viện bảo tàng của các quốc gia trên thế giới.
Vâng, và không biết là.
Việc kết nối văn hóa Việt Nam.
Đến với bạn bè quốc tế.
Thông qua các tác phẩm hội họa.
Thì có gì khác so với.
Các cái cách thức khác không, thưa bà?
Mỗi cái loại hình nghệ thuật.
Thì sẽ có một cái con đường.
Để mà tiếp cận đến với cái cảm xúc.
Vào trái tim của người xem.
Có phần khác nhau.
Nhưng về hội họa thì rất là dễ.
Nó không phải phiên dịch qua ngôn ngữ.
Nhận qua cái cảm xúc thôi.
Là người ta có thể là.
Thấy yêu thích, thấy vui, thấy buồn.
Hoặc là thấy một cái sự.
Tò mò, vân vân.
Triển lãm hội họa.
Bao giờ cũng là một cái dấu ấn khá mạnh mẽ.
Và được ghi dấu.
Ở trong cái lòng người xem khá lâu.
Bởi vì có những khi.
Năm sau.
Họ vẫn liên hệ với họa sĩ.
Và khi mà họ đến thăm Việt Nam.
Họ cũng liên hệ và họ cũng muốn xem lại những cái bức tranh.
Chỉ để biết rằng là.
Hiện nay mình đang sáng tác những cái gì.
Thì chứng tỏ là.
Cái quê hương mình được phản ánh.
Qua cái ngôn ngữ.
Đường nét, hình khối.
Của hội họa.
Thì rõ ràng là có cái dấu ấn.
Có cái kỷ niệm in đậm.
Khá là sâu sắc đến với bạn bè.
Những người đã từng thưởng thức.
Có một lần tôi rất xúc động là.
Có một cái tàu thủy.
Thái Bình Dương.
Từ Bắc Âu sang.
Thì có một đôi vợ chồng.
Đến thăm khách sạn Rex.
Ở cái tàu thủy đấy.
Tức là họ đi trong 3 tháng.
Thế mà họ đem theo cả cái bức thư của tôi.
Cách đây 10 năm.
Và ảnh chụp cái bức tranh họ đã sưu tập.
Cách đấy 10 năm.
Và họ không biết là có gặp mình hay không.
Thì rất lạ là khi họ đến Rex thì.
Mình lại có triển lãm ở đấy.
Thì họ không tưởng tượng đây là sự thật. Đến xem và thấy tên, thấy cả ảnh và tên ở đấy.
Họ vô cùng cảm động.
Và tôi rất cảm động là vì họ.
Đi du lịch mà họ mang theo.
Những cái kỷ niệm cách đây 10 năm.
Về một bức tranh và cả cái.
Lời viết và bức thư.
Trong suốt cái quá trình tham gia vào các hoạt động.
Các cái chương trình, các sự kiện lớn.
Tại nhiều quốc gia.
Thì rõ ràng là chúng ta cũng có.
Đối với cá nhân bà thì có rất là nhiều những cái kỷ niệm.
Bà có thể chia sẻ.
Một cái kỷ niệm đáng nhớ nhất của mình không?
Một kỷ niệm nữa cũng gắn bó với.
Thời sinh viên và thơ ấu.
Là khi tôi còn nhỏ.
Thì là cha tôi đã qua đời.
Mồ côi từ lúc rất nhỏ như vậy.
Thật ra thì đã rời xa cha.
Lúc 7 tuổi rồi.
Mà khi đó bắt đầu vẽ nguệch ngoạc.
Thì cha đi làm về.
Thì nói con có thể.
Cố gắng lên thì có thể thành họa sĩ.
Chỉ nói thế thôi chứ không khen đẹp.
Hay gì cả.
Nhưng cha tôi rất là yêu âm nhạc cổ điển và hội họa.
Dù là đất nước lúc đấy vô cùng nghèo.
Tôi vẫn mua một cây violon.
Để cho các con tập đàn.
Và cũng cho cây bút để vẽ.
Sau này tôi.
Lớn lên trong cái tiếng nhạc của Chopin.
Trong những cái bản nhạc.
Rất là sâu sắc.
Rất là êm dịu.
Rất là kỳ diệu của Chopin.
Thì là nó giúp tôi nghị lực.
Và nhớ đến cha mình.
Nhớ đến nghị lực của người cha.
Và vượt qua hết tất cả mọi gian khó.
Để mà học 12 năm rồi học thêm 5 năm, học thêm 4.
Sau này đến.
Thì tôi rất vinh dự là được.
Bảo tàng Chopin đón tiếp.
Có thể nói là khi mà nhìn thấy cây đàn.
Cách đây mấy trăm năm mà.
Thiên tài vĩ đại của thế giới đã chơi.
Và được xem tận mắt những cái bản nhạc ông viết tay.
Thì có thể nói là cảm động quá.
Nước mắt cứ rơi.
Thế nhưng mà tuyệt vời nữa là.
Khi mà ở phòng khánh tiết họ làm cái đón tiếp mình.
Và họ treo bức tranh chân dung Chopin mình vẽ.
Bằng chất liệu sơn mài Việt Nam.
Mà treo lên tại bảo tàng của thiên tài Chopin.
Thì rất là xúc động.
Rất là xúc động.
Và có mặt cả đại sứ Việt Nam.
Lẫn đại sứ Thụy Điển.
Để chứng kiến cái giây phút mà bảo tàng Chopin.
Ở Warsaw và Poland.
Treo bức tranh của họa sĩ Việt Nam lên.
Vâng, được biết là công việc của bà.
Rất là bận rộn.
Nhưng mà vẫn sắp xếp tham gia vào.
Nhiều các chương trình thiện nguyện.
Như là dạy vẽ miễn phí.
Cho trẻ bị thiệt thòi này.
Sáng tác nhiều tác phẩm để gây.
Học bổng cho sinh viên tài năng của Việt Nam.
Và tổ chức các chương trình đưa hội họa vào cuộc sống.
Hay là giảng dạy.
Cho các trung tâm trẻ thiệt thòi.
Làng trẻ em SOS.
Lý do gì mà bà tham gia vào rất nhiều công việc thiện nguyện này vậy?
Tôi nghĩ rằng.
Bất kỳ văn nghệ sĩ nào.
Cũng mơ ước là mình được.
Được đem cái kiến thức.
Nghệ thuật hội họa.
Hoặc là âm nhạc của mình.
Để mà chia sẻ cho các em nhỏ.
Những người mà thiệt thòi.
Hoặc là yếu kém.
Và đấy là một cái bổn phận.
Cũng như là một niềm hạnh phúc.
Và một cái vinh dự tuyệt vời.
Của tất cả những người nào mà được tham gia.
Được san sẻ với các em.
Chắc chắn là ai cũng muốn làm.
Chứ không phải một mình tôi đâu.
Vâng, thưa họa sĩ.
Thì có mặt trong trường quay ngày hôm nay của chúng tôi.
Cùng với tham dự buổi trò chuyện của chúng ta.
Thì có rất là nhiều các bạn sinh viên.
Đến từ nhiều trường đại học khác nhau.
Đặt một vài câu hỏi nào đó.
Để giao lưu cùng với họa sĩ. Vâng, bây giờ thì mời các bạn sinh viên.
Rồi, mời bạn.
Xin chào họa sĩ Văn Dương Thành ạ.
Em là Dương Trường Tùng, em đến từ Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Em được biết là.
Cô đã sáng tác rất là nhiều bức tranh.
Vậy thì cô lấy nguồn cảm hứng từ đâu?
Để có thể sáng tác ra những cái bức tranh như vậy ạ?
Cô đã lấy từ thiên nhiên.
Và con người chung quanh mình.
Ví dụ như về kiến trúc.
Thì cô là họa sĩ.
Mà vẽ kiến trúc về Hà Nội nhiều nhất.
Nhất là cửa Ô Quan Trưởng.
Và Văn Miếu.
Cô vẽ 50 bức tranh.
Của mỗi đề tài đó.
Khi thơ bé cô đi chơi với ba của cô.
Và ngắm cái kiến trúc cổ Hà Nội.
Còn tồn tại lại đến bây giờ.
Rất là đẹp.
Rất là đơn sơ.
Nhưng mà rất là độc đáo.
Thì sau đấy về nhà.
Cô tâm niệm rất nhiều cảm xúc.
Tích tụ những cái cảm xúc và ý nghĩa của mình.
Truyền tải được cái cảm xúc của mình.
Đến cho với người xem.
Để người ta cũng yêu mến cái kiến trúc cổ Hà Nội.
Còn bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi?
Giao lưu với họa sĩ không nhỉ?
Vâng, mời bạn.
Em chào cô ạ, em chào anh.
Em là Đỗ Thị Thúy Hằng.
Sinh viên năm thứ hai Học viện Báo chí và Tuyên truyền ạ.
Em có một câu hỏi muốn đặt cho cô.
Là theo em được biết.
Thì cô có rất là nhiều cuộc triển lãm lớn.
Quốc tế ạ.
Thì cô có thể giới thiệu với khán giả.
Được biết là mỗi cuộc triển lãm đấy.
Thì cô muốn gửi gắm những thông điệp như thế nào?
Đến với bạn bè quốc tế ạ?
Em cảm ơn ạ.
Mỗi một triển lãm thì tất nhiên cô muốn hướng về một đề tài.
Và một phong cách thể hiện khác nhau.
Nhưng thông điệp thì.
Lại gần như là giống nhau.
Tức là đưa cái đẹp của Việt Nam.
Con người, phong cảnh.
Quê hương đất nước mình.
Đến với bạn bè.
Đương nhiên là mỗi một cái triển lãm cô sẽ nói là.
Triển lãm này về kiến trúc cổ Hà Nội.
Triển lãm này về biển.
Quê hương Việt.
Người mẹ và thiên nhiên.
Vân vân. Vâng, một lần nữa.
Xin được chân thành cảm ơn họa sĩ.
Với những chia sẻ vừa rồi.
Và cũng xin được chúc cho họa sĩ.
Có thật nhiều sức khỏe để tiếp tục cống hiến.
Cho nền hội họa nước nhà.
Vâng, xin cảm ơn.
Rất là vui và rất là vinh dự được đến hôm nay.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo như thường lệ.
Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con.
Đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ.

And living far from their homeland.
Mặc dù đã đi nhiều thành phố lớn khắp thế giới như Mỹ, Úc.
Nhưng khi tới Hà Nội, Margot Van der Puy.
Vẫn có một cảm nhận khá thú vị về thành phố ngàn năm văn hiến của Việt Nam.
nhưng khi tới hà nội margot van der poel vẫn có một cảm nhận khá thú vị về thành phố ngàn năm văn hiến của việt nam
nhưng khi tới hà nội margot van der poel vẫn có một cảm nhận khá thú vị về thành phố ngàn năm văn hiến của việt nam
sau những ngày làm việc bận rộn margot thường dành thời gian gặp gỡ với những người bạn tìm hiểu về đất nước con người việt nam
So the local team take me around and introduce me to people to find out what kind of trends are happening here. I have a very open impression of the people here in Vietnam.
những người bạn tìm hiểu về đất nước con người việt nam để nắm bắt văn hóa và xu hướng tại những thành phố đang có tốc độ tăng trưởng nhanh ở đông nam á
Một người có trách nhiệm với công việc, gần gũi, phong cách làm việc hiện đại, đó là cảm nhận của những người bạn Việt Nam đang làm việc cùng Margot, giám đốc thương hiệu cho Space ME NAPAC, một đơn vị cung cấp dịch vụ cho thuê văn phòng chuyên nghiệp tại khu vực và thế giới.
Sau khi gây dựng và mở chi nhánh ở nhiều quốc gia, Margot đã tới Việt Nam.
Để mở các chi nhánh tại ba thành phố lớn.
Bạn ý ở một nơi đất nước Hà Lan rất là xa xôi, tuy nhiên là bạn ý đã catch up được với cope with được với văn hóa của người Việt rất là nhanh. To create a workplace here that brings people together, like we have been doing all around the world. We want to bring a place where people can connect, where people feel inspired by their work environment, really bringing productivity and inspiration to the workplace. And that's exactly what we're doing with Spaces.
Nhận thấy thị trường Việt Nam rất tiềm năng với dịch vụ cho thuê văn phòng dùng chung, nên thời gian tới, Margot mong muốn sẽ tiếp tục cùng những người bạn Việt Nam mở rộng và phát triển mảng dịch vụ nhiều tiềm năng này.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con ở xa Tổ quốc sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
chúng tôi đã cho các bạn thấy câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa tổ quốc ngay sau đây tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con ở xa tổ quốc sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay